Chính quyền thành phố Cape Town của Nam Phi xác nhận trong 2 ngày cuối tuần qua đã xảy ra nhiều vụ tấn công gây thiệt hại liên quan tới cuộc đình công theo lời kêu gọi của Hội đồng Taxi Quốc gia Nam Phi Santaco.
Cụ thể là một kho hàng của thành phố tại khu vực Đép ngoại ô Cape Town đã bị tấn công bằng bom xăng, khiến ít nhất 7 phương tiện của các sở khác nhau.
Bao gồm cả phương tiện thực thi pháp luật đã bị hư hỏng hoặc là bị phá hủy hoàn toàn.
Ngoài ra, ba phương tiện giao thông khác cũng đã bị đốt cháy trên phố Makhaza và bạo lực nơi công cộng đã xảy ra tại khu vực Atlantis.
Chính quyền thành phố Cape Town đang xem xét khởi tố ít nhất 110 vụ án hình sự đối với các sự cố liên quan đến cuộc đình công từ ngày 5 tháng 8 đến nay.
Cuộc đình công theo lời kêu gọi của Santaco đã bắt nguồn từ quyết định của thành phố Cape Town về việc thực hiện đạo luật trao quyền cho cảnh sát tạm giữ những chiếc taxi phạm luật thay vì phạt tiền.
Chính quyền quân sự Niger đã thông báo đóng cửa không phận của nước này, đồng thời cảnh báo rằng bất kỳ nỗ lực nào nhằm xâm phạm không phận quốc gia Tây Phi sẽ gặp phải sự đáp trả mạnh mẽ và ngay lập tức. Indique que des.
Trong một tuyên bố, chính quyền quân sự Niger nêu rõ không phận của nước này sẽ đóng cửa kể từ ngày 6 tháng 8 đối với tất cả các máy bay cho đến khi có thông báo mới.
Mối đe dọa can thiệp quân sự từ cộng đồng kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS.
Sau khi giới lãnh đạo cuộc đảo chính bác bỏ thời hạn chót về việc khôi phục quyền lực cho Tổng thống Mohamed Bazoum, được cho là nguyên nhân của quyết định này.
Trong khi đó, gần 30.000 người Niger đã tập trung tại sân vận động Seyni Kountché ở thủ đô Niamey trong ngày 6 tháng 8.
Hạn chót của tối hậu thư từ ECOWAS về việc tổ chức này có thể can thiệp vũ trang để bày tỏ ủng hộ cuộc đảo chính quân sự.
Một phái đoàn gồm các thành viên của Hội đồng Bảo vệ Tổ quốc, lực lượng đang nắm quyền lãnh đạo Niger, cũng có mặt tại sự kiện biểu dương lực lượng này.
Trước đó, ECOWAS cho biết đã lên kế hoạch có hành động quân sự tại Niger sau khi các nỗ lực đàm phán thất bại.
Và cũng liên quan đến cuộc khủng hoảng hiện nay tại Niger, Bộ Ngoại giao Pháp vừa tuyên bố đình chỉ viện trợ phát triển và hỗ trợ ngân sách cho Burkina Faso.
Động thái trên được Paris đưa ra sau khi Burkina Faso và Mali đã cảnh báo coi bất kỳ hành động can thiệp quân sự nào nhằm chống lại chính quyền quân sự Niger sẽ bị coi là lời tuyên chiến với hai quốc gia này.
Bộ Ngoại giao Pháp cam kết ủng hộ nỗ lực của cộng đồng kinh tế Tây Phi ECOWAS nhằm khôi phục chức vụ cho Tổng thống Mohamed Bazoum của Niger sau cuộc đảo chính quân sự. Stock of where we are with our three recalcitrant member states.
Pháp và Liên minh châu Âu cũng đã cắt hỗ trợ tài chính đối với Niger sau cuộc đảo chính.
Hồi tháng 2 năm nay, Pháp đã chính thức kết thúc các hoạt động quân sự tại Burkina Faso sau khi hai bên chấm dứt thỏa thuận quân sự song phương cho phép Paris triển khai trên lãnh thổ của mình để chiến đấu chống lại các phiến quân Hồi giáo.
công ty điều hành thơn của ba lan thông báo
Công ty điều hành Pearl của Ba Lan thông báo đã phát hiện rò rỉ trên nhánh phía Tây đến Đức của tuyến đường ống dẫn dầu Druzhba từ Nga. Công ty này đã phải tạm dừng bơm dầu qua nhánh đường ống này.
Vụ rò rỉ được phát hiện từ tối ngày 5 tháng 8 tại vị trí gần Khodek, miền trung của Ba Lan. Ngay lập tức, hoạt động bơm dầu qua nhánh đường ống này đã bị tạm dừng.
Cũng theo công ty điều hành Pearl, nhánh thứ hai của đường ống Druzhba qua Ba Lan vẫn hoạt động bình thường và vụ rò rỉ không đe dọa đến sức khỏe của người dân địa phương.
Lính cứu hỏa cùng các lực lượng khẩn cấp đã được triển khai đến hiện trường và nguyên nhân rò rỉ đang được điều tra.
Pearl dự kiến sẽ nối lại hoạt động bơm dầu qua nhánh đường ống bị rò rỉ vào sáng ngày 8 tháng 8 sau khi sự cố được khắc phục.
Các cuộc thảo luận trong khuôn khổ Hội nghị Hòa bình Ukraine kéo dài 2 ngày nhằm tìm kiếm giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột hiện nay tại Ukraine do Ả Rập Xê Út chủ trì đã kết thúc vào ngày hôm qua tại thành phố Jeddah của Ả Rập Xê Út.
Trong một tuyên bố ngày 6 tháng 8, Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Andriy Yermak cho biết các cuộc tham vấn diễn ra rất hiệu quả, liên quan tới các nguyên tắc chính để xây dựng một nền hòa bình công bằng và lâu dài tại Ukraine.
Nước chủ nhà Ả Rập Xê Út khẳng định rằng các đại biểu tham dự hội nghị đã nhất trí về tầm quan trọng của việc tiếp tục tham vấn quốc tế và trao đổi quan điểm theo cách góp phần xây dựng nền tảng chung, mở đường cho hòa bình tại Ukraine. Sự kiện.
Giờ đây, các trường học được yêu cầu bổ sung nhân viên bảo vệ có vũ trang và các biện pháp an toàn khác nhằm nâng cao năng lực phản ứng ngay khi có bạo lực súng đạn học đường xảy ra.
Nhưng nhiều học sinh và giáo viên trên khắp tiểu bang đã bác bỏ luật này vì nó không đề cập đến việc kiểm soát súng.
Các biện pháp phòng ngừa hiện nay tại các trường học là chưa đủ và nếu không siết chặt kiểm soát súng đạn trong dân chúng thì vụ xả súng tiếp theo nhắm vào các trường học chỉ là vấn đề thời gian.
Tuy nhiên, về ngắn hạn vẫn có những biện pháp có thể giúp giảm.
Nguy cơ rủi ro như dán màng phim ở kính.
Hiện tại chúng tôi đang lắp đặt trước các cửa sổ những tấm màng phim vừa có khả năng thay rèm chống nắng, vừa có độ bền cao để nếu ai tấn công vào những cửa sổ này cũng sẽ mất thời gian và mọi người có thêm cơ hội để chạy thoát.
Các cửa kính trường học được coi là điểm yếu trong bất kỳ vụ tấn công nào.
Do đó, theo các giáo viên và học sinh, việc tăng cường an ninh cơ sở hạ tầng, siết chặt quản lý súng đạn sẽ hữu ích hơn việc mỗi trường phải có một nhân viên an ninh vũ trang.
Khi trang bị súng cho nhân viên trường học, khi đó ngôi trường sẽ rất đáng sợ, chứ không mang lại cảm giác an toàn, chúng em không cảm thấy thoải mái.
Sau hàng loạt vụ xả súng ở Texas, nhiều trường học cũng tăng cường biện pháp an ninh như lắp đặt hàng rào, camera giám sát, cũng như mời chuyên gia tâm lý để hỗ trợ học sinh về mặt tinh thần.
Các nguồn tin y tế Israel xác nhận có ít nhất 18 trường hợp ở nước này vừa bị phát hiện nhiễm biến thể mới của virus SARS-CoV-2 được gọi là Eris.
Biến thể này có tên khoa học là EG.5.1, một trong những biến thể khiến số ca nhập viện tăng nhanh ở một số quốc gia.
Tính đến ngày 24 tháng 7, trên toàn thế giới đã ghi nhận hơn 2.400 ca mắc biến thể EG.5.1 ở 36 quốc gia, trong đó có một số ca ở Israel.
Biến thể này lần đầu tiên được phát hiện ở châu Á hồi tháng 3 vừa qua và đang có dấu hiệu lây lan nhanh.
Tại Anh, biến thể này đang chiếm đa số các ca nhập viện trong tháng 7.
Tại Nhật Bản, số ca bệnh cũng đang tăng lên trong tuần thứ 17 liên tiếp với hơn 78.500 trường hợp chỉ trong tuần cuối của tháng 7.
Tại Mỹ thì biến thể EG.5.1 cũng đang chiếm tỷ lệ cao nhất trong số các ca mắc COVID-19, sau đó là tới biến thể XBB.
Chính phủ Nhật Bản được cho là đang điều chỉnh thời gian để bắt đầu xả nước thải nhiễm xạ đã qua xử lý.
Từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima ra biển vào cuối tháng này. Chính phủ Nhật Bản cho rằng kế hoạch xả nước thải nên bắt đầu trước ngày 1 tháng 9, khi mà hoạt động khai
tại mỹ biến thể eg năm một cũng đang chiếm tỷ lệ cao nhất trong số ca bệnh
Tới đây, sau hội nghị thượng đỉnh Hàn Mỹ Nhật tại Mỹ. Dư luận Hàn Quốc có nhiều lo ngại về vấn đề xả nước thải nhiễm xạ của Nhật Bản. Theo giới quan sát, làn sóng chỉ trích đối với chính phủ của Tổng thống Yoon suk yeol có thể gia tăng mạnh.
Và rất có thể gây ra tác động tiêu cực đến kết quả cuộc bầu cử quốc hội trong năm 2024.
Nếu Seoul không đảm bảo trấn an người dân về mức độ an toàn của hoạt động xả thải ở Nhật Bản.
Thưa quý vị, mùa nghỉ hè đang diễn ra tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong khi hàng triệu trẻ em tham gia các chuyến du lịch và nghỉ mát cùng với gia đình.
Thì những đứa trẻ tại Gaza lại không có được lựa chọn đó.
Dẫu vậy thì một sáng kiến do Liên Hợp Quốc tài trợ cũng đang mang đến môi trường vui chơi.
Giải trí thú vị và an toàn cho hàng chục nghìn trẻ em nơi đây.
Một mô hình mà quý vị có thể thấy ở hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Nhưng lại trở nên đặc biệt ý nghĩa với những mảnh đất còn chất chứa xung đột đạn bom.
Và những hình ảnh về khóa trại hè tại Gaza cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Quốc. Em thích chơi trượt lâu đài cao su, bật đệm lò xo. Nếu không có trại hè này, em chỉ ở nhà trong suốt kỳ nghỉ hè. Trại hè có nhiều hoạt động và nhiều trò chơi thú vị.
Ước gì nó có thể diễn ra trong suốt kỳ nghỉ hè.
Nhưng dù chỉ có vài tuần, em vẫn cảm thấy rất vui.
Mỗi một khóa trại hè sẽ diễn ra trong một tuần và nối tiếp 4 tuần liên tiếp dành cho từng nhóm học sinh.
Nơi đây không chỉ mang đến những hoạt động giải trí hay cơ hội giao lưu.
Mà còn gián tiếp cung cấp sự hỗ trợ về mặt tinh thần cho những đứa trẻ đã phải chịu nhiều tổn thương do chiến tranh, xung đột.
Chúng tôi tổ chức các hoạt động này vì hai lý do chính.
Thứ nhất, tất cả chúng tôi đều biết rằng.
Việc phong tỏa kinh tế ở Gaza đang tạo ra gánh nặng to lớn lên nền kinh tế và từng gia đình.
Mức độ nghèo đói đang gia tăng.
Vì vậy, những tuần trại hè được thiết kế để các gia đình có thể gửi con em của họ tới, bất kể hoàn cảnh có như thế nào.
Nhưng điều thứ hai cũng là quan trọng nhất.
Đó là hỗ trợ giải quyết những tác động tâm lý mà cuộc xung đột đang diễn ra ở Gaza gây ra đối với các em.
Cơ quan cứu trợ và hoạt động của Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine ở Gaza đã đưa ra một con số thống kê cho thấy.
Có đến 38% trẻ em ở Gaza có các triệu chứng suy giảm chức năng, ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày của các em.
Trong khi đó, số trẻ em cần được trợ giúp về sức khỏe tâm thần chiếm gần 1/4 trong tổng số 2,3 triệu dân ở Gaza.
Gaza là nơi xảy ra nhiều cuộc xung đột và chưa có giải pháp nào để xoa dịu chiến tranh.
Điều đáng tiếc là nạn nhân của những bất ổn đó lại chính là những đứa trẻ, thế hệ tương lai.
Dẫu khó khăn, những đứa trẻ vẫn có quyền được hưởng những quyền lợi cơ bản của mọi trẻ em.
Và có thể vì đã quen sống giữa mảnh đất đầy bất ổn này mà nhiều em học được cách tồn tại và vươn lên.
Em tham gia trại hè như một cách để giải thoát bản thân khỏi những điều mình đã và đang trải qua, như chiến tranh và khủng hoảng.
Có thể em không được may mắn như những bạn bè đồng trang lứa ở các quốc gia khác, nhưng em muốn giữ thái độ tích cực cho dù bất kể chuyện gì xảy ra.
Trại hè có thể chỉ kéo dài 7 ngày, nhưng đối với những đứa trẻ này, đó là cơ hội để tận hưởng những niềm vui đơn giản mà những đứa trẻ khác coi là điều.